Của các trường phổ thông dân tộc nội trú. Cũng từ nhiều năm nay, Lai Châu cũng xóa bỏ hình thức xét tuyển mà thay bằng thi tuyển tại các trường dân tộc nội trú để chọn ra những học sinh xứng đáng nhận được sự hỗ trợ của nhà nước.
Ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.